Xuất và chờ ý kiến của Bộ Giáo dục Đào tạo cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc cho phép học sinh toàn thành phố lùi thời gian kết thúc năm học, nghỉ hè muộn hơn. Xung quanh nội dung này, ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết.
Theo khung thời gian năm học của Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt, các trường kết thúc năm học trước 31 tháng 5, trong đó có 2 tuần dự phòng.
Trong bối cảnh hiện nay, nếu các nhà trường nhận thấy cần thiết, có thể tận dụng khoảng thời gian 2 tuần cuối năm học để bù đắp, củng cố kiến thức.
Kỹ năng cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 11 kết thúc năm học chậm nhất 31 tháng 5.
Ông Cương cho biết thêm, riêng học sinh lớp 12, các nhà trường có thể kéo dài năm học hơn.
Nhằm cho học sinh ôn tập, đáp ứng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Việc kéo dài thời gian ôn tập bao lâu phụ thuộc nhu cầu của học sinh và các trường để các đơn vị chủ động đảm bảo chất lượng dạy và học.
Giải thích thêm về nội dung này, ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo cho biết.
Việc kéo dài thời gian năm học hiểu theo nghĩa vượt khung từ tháng 5 sang tháng 6 là không đúng.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 11 vẫn nghỉ hè từ ngày 1 tháng 6 như mọi năm.
Trong khung kế hoạch thời gian năm học đã được Bộ Giáo dục Đào tạo quy định và Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Ông Tiến nói, điều mà Sở Giáo dục Đào tạo mong muốn là do năm nay dịch bệnh, học sinh phải học trực tuyến kéo dài.
Các nhà trường cần tận dụng tối đa quỹ thời gian 2 tuần dự phòng cuối tháng 5 để củng cố ôn tập, bù đắp kiến thức, kỹ năng cho học sinh.
Ông Nguyễn Hữu Độ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo cũng khẳng định với phóng viên Thanh niên về việc kéo dài thời gian năm học với học sinh lớp 1 đến lớp 11.
Nếu có, là quyền chủ động của các địa phương, không cần phải xin ý kiến của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ông Độ nói, riêng đối với khối lớp 12, Bộ yêu cầu việc điều chỉnh kế hoạch năm học sao cho hoàn thành trước 30 tháng 6.
để kịp với lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông dự kiến vào tháng 7 năm 2022.
Ông cũng cho biết qua báo cáo của các địa phương thì đến thời điểm này.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vẫn có thể tổ chức vào tháng 7 như dự kiến của Bộ.
Như vậy, trái ngược với những thông tin kéo dài năm học và học sinh phải nghỉ hè muộn hơn.
Các năm trước, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chỉ đạo các nhà trường đảm bảo kết thúc chương trình năm học chậm nhất ngày 31 tháng 5.
đây cũng là mốc thời gian muộn nhất để kết thúc năm học theo khung thời gian năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai đã được bộ giáo dục và đào tạo phê duyệt